Dự kiến trong ngày hôm nay mùng 5 tháng 10, quy trình tẩy độc sau vụ cháy nhà máy công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông sẽ được hoàn tất.
Chiều ngày 4 tháng 10, Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị và Công nghiệp Udenco 10 đã bàn giao gần 4.000 m2 cuối cùng để binh chủng hóa học tiến hành tẩy độc.
Ngày 5 tháng 10, binh chủng hóa học sẽ chính thức công bố chi tiết quy trình xử lý tại công ty Rạng Đông.
Đồng thời thông báo về kế hoạch và phương pháp theo dõi, quan trắc không khí tại đây trong thời gian tới.
Được biết, việc tẩy độc được Trung tâm ứng cứu sự cố hóa chất, chất độc, phóng xạ hạt nhân thuộc Binh chủng hóa học Bộ Quốc phòng tiến hành từ ngày 12 tháng 9.
Sau khi quy trình tẩy độc kết thúc, công ty Rạng Đông sẽ tiếp tục giải quyết các vấn đề còn tồn tại.